Ngày 5 tháng 12 tại tỉnh Hà Nam, Trung tâm Khuyến nông Quốc gia, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Phối hợp với Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Hà Nam tổ chức diễn đàn khuyến nông nông nghiệp.
Với chủ đề Liên kết sản xuất và tiêu thụ sản phẩm cây vụ đông vùng đồng bằng sông Hồng.
Khu vực đồng bằng sông Hồng có diện tích sản xuất cây vụ đông lớn nhất phía Bắc.
Tuy nhiên, sản xuất ở đây còn manh mún tự phát, chưa có kế hoạch nên sản phẩm tạo ra chưa theo nhu cầu thị trường.
Đầu vụ thiếu hụt sản phẩm giá cao, cuối vụ sản xuất ồ ạt, tập trung dư thừa.
Gây khó khăn cho doanh nghiệp và ảnh hưởng trực tiếp đến người sản xuất.
Hợp tác xã thì cái rau của hợp tác xã thì đã ra được thị trường ổn định hơn. Về cái khó khăn ấy thì đối với cái người nông dân thì thực chất là bây giờ làm là chưa chưa liên kết được nhiều. Chính vì vậy mà cái đầu ra cũng chưa được ổn định lắm. Khi sản phẩm ra thì rẻ thì coi như là bà con bán hết cho doanh nghiệp, và đắt thì lại bán hết cho ra ngoài. Thì cái mấu chốt ở vấn đề đây thì tôi cho rằng là mấu chốt đây là chúng ta vẫn còn cái sản xuất manh mún nhỏ lẻ. Tại diễn đàn, các đại biểu đã tập trung thảo luận về các giải pháp chia sẻ kinh nghiệm.
Trong liên kết sản xuất và tiêu thụ sản phẩm cây trồng vụ đông như phát triển quy hoạch vùng và tổ chức sản xuất.
Áp dụng tiến bộ kỹ thuật trong sản xuất, các chính sách trong liên kết sản xuất và tiêu thụ sản phẩm cây trồng vụ đông.
Từ trước đến nay thì nông dân của chúng ta vẫn có cái thói quen đó.
Manh mún, nhỏ lẻ, làm theo phong trào và mạnh ai thấy là người nấy làm.
Thấy người ta làm được thì mình cũng làm, không quan tâm đến chất lượng sản phẩm, không quan tâm đến thị trường đầu ra.
Chính vì vậy mà cái bài ca chặt chặt trồng trồng vẫn cứ tái diễn trong nông nghiệp.
Sản xuất ở đây là muốn nói sản xuất hiệu quả cao và bền vững.
Thì người nông dân bắt buộc phải liên kết sản xuất với doanh nghiệp.
Và phải sản xuất.
Thực phẩm nó an toàn.
Diễn đàn cũng là dịp để các nhà khoa học, nhà quản lý và các doanh nghiệp đánh giá và rút kinh nghiệm.
Đề xuất những giải pháp thúc đẩy việc liên kết bốn nhà trong việc kết nối, đẩy mạnh tiêu thụ sản phẩm nông nghiệp cho người dân.